Tại trụ sở Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình đã tiếp ông Robert Caprot.
Phó trợ lý Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh, năm 2019 là năm bản lề quan trọng.
Để hai bên hướng tới kỷ niệm 25 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao vào năm 2025.
Khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam coi trọng quan hệ với Hoa Kỳ.
Một trong những đối tác hàng đầu của Việt Nam.
Phó trợ lý Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ đã trao đổi về một số vấn đề ưu tiên.
Trong chính sách kinh tế của Hoa Kỳ nói chung và trong quan hệ hợp tác song phương với Việt Nam nói riêng.
Tình hình và triển vọng kinh tế khu vực, chính sách vĩ mô và ngoại hối của một số đối tác thương mại lớn của Hoa Kỳ.